Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 7.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại nước Cộng hòa Bashkortostan, Liên bang Nga.
Tại các buổi làm việc với quyền Tổng thống Radiy Khabirov và Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Bashkortostan.
Là ngài Konstantin Tolkachov, đồng chí Hoàng Bình Quân khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Coi trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Liên bang Nga.
Trong đó có Cộng hòa Bashkortostan.
Theo đồng chí Hoàng Bình Quân, Cộng hòa Bashkortostan có nhiều tiềm năng.
Để phát triển hợp tác kinh tế với Việt Nam, có nhiều thế mạnh mà Việt Nam đang quan tâm.
Cũng tại thành phố Ufa, đoàn đã có buổi làm việc với Phòng Thương mại và Công nghiệp Cộng hòa Bashkortostan.
Thăm trường Đại học Tổng hợp Kỹ thuật Dầu khí Quốc gia Ufa, nơi có gần 100 sinh viên Việt Nam theo học.
Trước đó, đồng chí Hoàng Bình Quân và đoàn đại biểu Đảng ta đã có buổi gặp gỡ.
Trò chuyện với cộng đồng người Việt Nam tại Bashkortostan.